thứ hai nữa hiện nay nhà nước đang có chính sách tức là hỗ trợ cho người nghèo là ba mươi
Chúng ta phải tăng cường phát triển kinh tế, bởi vì kinh tế là nền tảng cơ sở vững chắc để đảm bảo an sinh xã hội. Vậy thì chúng ta phải tiếp tục cải cách thủ tục hành chính, phát triển các cái kết cấu hạ tầng, cải thiện môi trường kinh doanh để kinh tế phát triển, doanh nghiệp phát triển, tạo thật nhiều công ăn việc làm, cơ cấu lại lực lượng lao động và để đảm bảo người lao động có thu nhập ổn định, có việc làm ổn định, và đấy là nền tảng để chúng ta mở rộng bảo hiểm xã hội. Thứ hai nữa, hiện nay là nhà nước đang có chính sách, tức là hỗ trợ cho người nghèo là 30%, cận nghèo là 25% và các đối tượng khác là 10% cái mức đóng để người ta tham gia bắt buộc.
Nhưng mà tôi cho rằng là cái mức hỗ trợ đấy vẫn còn đang tương đối thấp.
Và theo tôi thì trong thời gian tới là nhà nước cần phải mở tăng thêm cái mức hỗ trợ này.
Để tạo thành một cái sức hút, một cái động lực để mọi người tham gia.
Đặc biệt là các thị trường phi chính thức.
Tôi cho rằng cái sự hỗ trợ của ngân sách nhà nước ấy, đây là chính một cái khoản đầu tư cho tương lai.
Để làm sao mọi người dân cùng với sự đóng góp của người dân.
Để sau này người ta được hưởng cái chính sách hưu chính trong tương lai sau này.
Cũng có nhiều ý kiến cho rằng nên xây dựng nhiều loại hình bảo hiểm xã hội linh hoạt.
Về thời gian mức đóng, mức hưởng lợi để tăng cái tính hấp dẫn cho người dân.
Có thể tham gia bảo hiểm xã hội. Ông nghĩ thế nào về ý kiến này?
Hiện nay cái chính sách bảo hiểm xã hội thì chúng ta đã xây dựng như thế này.
Thứ nhất là chính sách bảo hiểm xã hội bắt buộc thì chúng người khi người tham gia.
Thì được hưởng các chế độ như ốm đau, thai sản, tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp, hưu trí, tử tuất.
Và những người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện thì chỉ được hai chế độ, đấy là hưu trí và tử tuất.
Thứ hai là cái chế độ bảo hiểm thất nghiệp thì hiện nay nó có bắt buộc.
Và cái bắt buộc hiện nay thì cái phạm vi nó cũng đang hẹp.
Thì trong thời gian tới chúng ta sẽ tiếp tục nghiên cứu để bổ sung cho chính sách bảo hiểm xã hội thất nghiệp.
Cũng phải được tự nguyện tham gia được.
Và chúng ta cần phải tiếp tục đánh giá các cái chế độ bảo hiểm thất nghiệp hiện nay.
Để làm sao đấy chúng ta phải có chính sách để làm sao đấy cho người lao động và người sử dụng lao động.
Người ta được hỗ trợ ngay trong quá trình chống thất nghiệp.
Hiện nay chúng ta mới đang xây dựng gọi là khi thất nghiệp rồi thì chúng ta mới trợ cấp.
Ngoài ra đấy, thì tôi cho rằng là chính sách hiện nay chúng ta cũng đã rất là tốt.
Tức là khi những người đã được hưởng chế độ hưu trí.
Và những người hưởng chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Thì ngoài được hưởng cái chế độ ra đấy ra thì vừa được hưởng thêm cái chế độ khám chữa bệnh.
Mà cái quỹ bảo hiểm thất nghiệp và quỹ bảo hiểm hưu trí đã đóng hộ người ta trong quá trình người ta đang hưởng.
Và một vấn đề nữa là tiền lương hưu thì đã được nhà nước điều chỉnh hàng năm theo cái chế độ trượt giá.
Và đặc biệt là lương hưu được nhà nước bảo hộ suốt đời, chúng ta không ra mất trong quá trình được hưởng.
Chính sách thì đã có rồi.
Thế thì bảo hiểm xã hội phải làm thế nào để chính sách đi vào cuộc sống?
Chính sách chúng ta thời gian vừa có và chúng ta đánh giá những mặt được.
Vậy thì trong thời gian tới, điều quan trọng nữa là chúng ta cũng phải rà soát lại toàn bộ cả hệ thống pháp luật.
Đặc biệt là có liên quan trực tiếp đến lĩnh vực lao động việc làm và bảo hiểm xã hội.
Ví dụ như là Bộ luật Lao động, luật việc làm, luật bảo hiểm xã hội.
Và các cái luật mà có liên kết để phát triển kinh tế xã hội như là đầu tư công, v.
Vân vân.
Làm sao một mặt là phát triển kinh tế để làm nền tảng phát triển bảo hiểm xã hội.
Chúng ta từ chính sách ấy rồi.
Chúng ta phải thực hiện, tổ chức thực hiện cho nó tốt.
Vậy thì ngay bản thân ngành bảo hiểm xã hội trong thời gian tới.
chúng ta tiếp tục hãy tổ chức hành chính tốt hơn

trong cơ thể tham gia vào lực thủ
Hy vọng rằng trong những chương trình tới thì chúng tôi lại được thảo luận với ông.
Về những cơ chế chính sách mới của bảo hiểm xã hội.
Dựng bảo hiểm xã hội đa tầng luôn là điều trăn trở của những người làm bảo hiểm.
Bởi thực tế, nhiều đối tượng không mặn mà, đặc biệt ở khu vực phi chính thức.
Nhà nước đã có chính sách hỗ trợ cho những đối tượng đặc biệt.
Và tập trung phát triển bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tuy nhiên, những thách thức đối với ngành bảo hiểm xã hội là rất lớn.
Khi còn không ít người dân chưa hiểu rõ.
Về lợi ích mình được hưởng khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.